Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn và tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Trước đó, công an đã triệt phá tụ điểm đá gà tại nhà ông Nguyễn Thành Xiên, ngụ ấp Xóm Bố, tạm giữ 26 đối tượng, còn nhiều đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tăng vật thu giữ gồm 39 xe máy, một ô tô, hơn 94 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Qua làm việc thì các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Gò Dầu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.